Trong quá trình thực hiện đề án phát triển kinh tế xã hội dân tộc Ơ đu tại bản Văn Môn, xã Nga My, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An, ông Kim Văn Bốn là cán bộ phòng chính sách Ban dân tộc tỉnh Nghệ An đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao thực hiện hành vi lập khống hồ sơ để rút tiền từ đề án. Cơ quan điều tra đã xác định được số tiền mà ông Bốn chiếm đoạt được lên đến hàng trăm triệu đồng, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho tài sản của nhà nước. Thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 sáng ngày 22 tháng 7 cho biết,
Việt Nam đã ghi nhận thêm 5 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Tất cả đều được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, không có khả năng lây ra cộng đồng.
Cụ thể, ca bệnh số 397 là một phụ nữ 58 tuổi ở thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 16 tháng 7, người phụ nữ này từ Mỹ về sân bay Vân Đồn trên chuyến bay VN1.
Tiếp theo là 4 ca bệnh từ Liên bang Nga quá cảnh Belarus về sân bay Vân Đồn trên chuyến bay VN 50.
Hiện cả 4 bệnh nhân được cách ly điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Như vậy, tính từ 6 giờ ngày 16 tháng 4 đến 6 giờ ngày 22 tháng 7.
Việt Nam đã có 97 ngày không ghi nhận ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Tổng cộng có 261 ca mắc covid mười chín nhập cảnh đã được cách ly ngay, không có khả năng lây ra cộng đồng.
hiện có ba mươi sáu trường hợp ca đầy nhiễm trong cộng đồng
Trường hợp đang được tiếp xúc điều trị tại các cơ sở y tế, đa số có sức khỏe ổn định.
Trong đó đã có một ca cho kết quả xét nghiệm âm tính lần một.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.